các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn tại khu vực Nam Bộ thì dao động chủ yếu là từ 24 đến 34 độ. Riêng miền Đông Nam Bộ thì có nơi ở ngưỡng 35 độ, xuất hiện nắng nóng cục bộ. Còn ở Trung Bộ, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mưa giảm xuống diện vài nơi, trời rét với mức nhiệt dao động là từ 16 đến 23 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên sẽ tiếp tục có mưa rào, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, làm ảnh hưởng đến các hoạt động ngoài trời của người dân.
Nền nhiệt tại đây giao động là từ 20 đến 29 độ.
Riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, thời tiết chủ yếu là có mưa vài nơi, chế độ nhiệt ẩm không nhiều biến động.
Với mức nhiệt trong khoảng là từ 22 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Quay trở ra Bắc Bộ, do không khí lạnh khô đã bao trùm nên thời tiết tại đây phổ biến là có mưa vài nơi, trời rét với mức nhiệt là từ 15 đến 22 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Riêng khu vực Tây Bắc như là Lai Châu, Điện Biên và phía Bắc Sơn La, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh ít hơn nên nhiệt độ ban ngày có thể cao hơn khá nhiều, dao động là từ 26 đến 29 độ.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa dao động là từ 20 đến 27 độ và từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ là từ 16 đến 22 độ.
đến với những thông tin thời tiết trên biển tại quần đảo hoàng sa và quần đảo trường sa đều có mưa vài nơi gió đông bắc mạnh cấp sáu cấp bảy giật cấp tám trời rét nhiệt độ là từ hai mươi sáu đến hai mươi chín độ